hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Và bài hát Nghề giáo tôi yêu được sáng tác bởi nhạc sĩ Bùi Anh Tú là một trong những ca khúc như vậy.
Nhạc sĩ Bùi Anh Tú sinh năm 1959.
Tuổi thơ của Bùi Anh Tú gắn liền với quê hương Thái Bình.
Sau khi tốt nghiệp phổ thông tại trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn, thị xã Thái Bình.
Năm 1977, Bùi Anh Tú vào quân đội và học kèn clarinet tại trường quân nhạc thuộc Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm 1985 đến 1993, nhạc sĩ Bùi Anh Tú giảng dạy tại khoa âm nhạc trường Cao đẳng Sư phạm Nhạc họa Trung ương.
Nay là trường Đại học Sư phạm Nghệ thuật Trung ương.
Sau đó, ông làm công tác biên tập âm nhạc tại một số nhà xuất bản như nhà xuất bản Giáo dục.
Nhà xuất bản Âm nhạc thuộc Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Và từ năm 2006 đến nay, nhạc sĩ Bùi Anh Tú là chuyên viên phụ trách âm nhạc tại Vụ Giáo dục Trung học thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Điểm khó khăn nhất đó là cái thời gian mà bắt đầu là đi làm nghề giáo viên.
Thời gian đấy thì là cũng mình mới có chuyển từ quân đội sang, thì mình thấy lúc là còn đang chập chững, lúc đó là định hướng.
Đầu tiên thì tôi cũng là một thầy dạy đàn guitar, dạy về xướng âm.
Sau đó thì lúc đó thì mình cũng thấy là phải tìm một con đường đi cho mình.
Thì cũng rất may đó là hai nhạc sĩ Hoàng Long, Hoàng Lân đấy thì cũng có định hướng cho tôi.
Và nên đi theo con người sáng tác. Và từ đó tôi bước sang cái con đường sáng tác chuyên nghiệp luôn.
Nhạc sĩ Bùi Anh Tú đã đến nhiều nơi.
Đặt chân trên khắp mọi miền đất nước, gặp gỡ và tiếp xúc với những người đồng nghiệp của mình để tự tìm nguồn cảm hứng sáng tác.
Bùi Anh Tú luôn trăn trở, khát khao và say sưa với nghề để đến hôm nay âm nhạc của ông đầy ắp tình yêu.
Âm nhạc của Bùi Anh Tú trữ tình, mềm mại và sâu lắng.
Ông viết về tình yêu, về quê hương, đất nước. Đó là những ca khúc như Lặng lẽ mẹ tôi.
Khúc ca người giáo viên, Về thăm trường xưa, v v.
Đề tài giáo dục thì là cũng một trong những cái mảng mà tôi để tâm nhiều nhất, bởi vì mình cũng là người thầy và công tác trong ngành giáo dục thì tôi cũng đã có một số sáng tác, tuy không nhiều nhưng mà cũng là coi như là đã để lại cái tâm huyết trong những tác phẩm của mình nhất.
Không chỉ sáng tác những ca khúc với chủ đề quê hương đất nước.
Những sáng tác cho thiếu nhi của ông cũng đã thành công đáng kể.
Bùi Anh Tú đã khẳng định được vị trí của mình trong lĩnh vực sáng tác ca khúc cho thiếu nhi.
Qua những tác phẩm được giải thưởng như Chim Cúc Cu, thơ Nghiêm Thị Hằng.
Mưa ơi đừng rơi, Thơ Viễn Phương và các ca khúc thiếu nhi khác như Tạm biệt mái trường.
Mùa xuân và tuổi thơ, Khúc ca tuổi hồng.
Nuôi dưỡng cái niềm đam mê âm nhạc của mình từ khi mình còn rất nhỏ.
Ngày nào cũng nghe bố chơi đàn, ngày nào cũng nghe bố hát, đàn piano, đàn guitar.
Và từ đấy thì trong mình thì cảm giác về âm nhạc nó đã xuất hiện rất nhiều.
Và từ bé đến lớn đến bây giờ thì mình luôn luôn yêu âm nhạc và yêu những bài hát của bố.
Đặc biệt là mỗi lần nghe những cái bài hát của bố về mái trường.
Mình lại nhớ lại những cái lúc mà hoa phượng này.
Rồi những lúc chia tay bạn bè thầy cô rất là xúc động.
Âm nhạc cho nhà trường và âm nhạc cho thiếu nhi là rất cần thiết.
Bởi vì rằng là cái khối lượng hàng chục triệu trẻ em rất là cần bài hát thiếu nhi.
Và các thầy cô giáo cũng hàng triệu người.
Thì cái đời sống tinh thần của nhà trường là rất cần có âm nhạc.
Có các ca khúc, có những bài hát viết về thầy giáo và nhà trường.
Nhạc sĩ Bùi Anh Tú thì là một trong những người viết thuộc về cái thế hệ.
Nếu đối với chúng tôi đấy là thế hệ thứ hai.
Theo tôi đánh giá là một người viết rất là năng động và sung sức.
Có nhiều tác phẩm và rất tâm huyết với công việc sáng tác cho nhà trường.
Cho thầy giáo, cho học sinh.
Thế thì trong quá trình sáng tác của Bùi Anh Tú thì tôi thấy những cái kết quả đạt được rất là tốt.
Được nhiều giải thưởng.
Của Hội Nhạc sĩ Việt Nam, của Bộ Giáo dục Đào tạo và của nhiều các cơ quan khác.
Và trong đó nổi bật lên có một số bài là cũng đã đi vào đời sống của trẻ em.
Có lẽ chính từ những sự trải nghiệm, sự đồng cảm cùng những thấu hiểu về nghề giáo.
Mà nhạc sĩ Bùi Anh Tú đã có một nguồn cảm hứng đặc biệt để viết nên ca khúc Nghề giáo tôi yêu.
Có một nghề bụi phấn.
Bám đầy tay, ta vẫn gọi đó là nghề cao quý nhất.
Có một nghề không trồng cây vào đất mà cho đời những đóa hoa thơm.
Đó là bốn câu hát mở đầu thật ý nghĩa, được nhạc sĩ gửi gắm tới những người thầy, người cô.
Những người đưa đò đã và đang ngày đêm đưa những chuyến đò qua sông tới với bến bờ tri thức vô hạn.
Cũng cách đây khoảng một năm thì là hôm đó ở trên mạng thông tin của một cô giáo.
Cô ấy đưa một cái bốn câu thơ ở trong cái bài thơ của một tác giả tôi chưa biết tên.
Thế là tôi chỉ đọc mà bốn câu thơ đó rất ấn tượng đối với tôi ngay.
Có một nghề bụi phấn bám đầy tay, người ta bảo đó là nghề trong sạch nhất.
Có một nghề không trồng cây vào đất mà ươm cho đời những đóa hoa thơm.
Thì là người đã từng đi khắp mọi miền đất nước, gặp gỡ giáo viên rất là thông cảm, hiểu.
Những cái hoàn cảnh, những cái công việc của người thầy cô giáo trong toàn quốc.
Tôi khi đọc cái câu thơ đó tôi rất là ấn tượng và cảm thấy xúc động vô cùng.
Mà nó tự nhiên nó bật lên cái giai điệu âm nhạc ngay.
Tôi đã hỏi rất nhiều người qua mạng thông tin đại chúng thì tôi hỏi nhiều người.
Về sau mới biết được là cái bốn câu thơ đó của trong bài thơ của giáo sư Đinh Văn Rãi.
Giáo sư nhà giáo ưu tú Đinh Văn Nhã là một trong những người thầy tiêu biểu của ngành khoa học công nghệ ở Việt Nam.
Trở thành thầy giáo là một nghề cao quý mà ông đã đeo đuổi bao nhiêu năm với vai trò là giảng viên cao cấp.
Bộ môn điều khiển tự động Viện Điện, trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Và ông cũng chính là tác giả của bài thơ Có một nghề như thế.
Được nhạc sĩ Bùi Anh Tú phổ nhạc và đặt tên ca khúc là Nghề giáo tôi yêu.
Bài thơ này thì tôi làm từ lâu rồi, nhưng mà hồi đấy chưa đầy đủ như bây giờ.
Tôi mới chắt lọc lại thành một cái bài thơ tương đối dài để nói về những các cái trăn trở của ngành giáo dục.
Thì tôi mới lại cảm xúc, cảm tác một cái bài thơ nó dài hơn và nó rộng hơn, đầy đủ hơn.
Và đã được in trong cái tập thơ xuất bản lần thứ tư của tôi.
Trăm trang là tình đời.
Và cũng được nhạc sĩ Bùi Anh Tú phổ nhạc năm ngoái.
Và cũng đã trở nên một cái bài ca đi vào lòng người, đặc biệt các giới thầy cô giáo.
Với giai điệu nhẹ nhàng, vừa phải, bài hát đem đến cho những người nghe thật nhiều xúc cảm.
Và thêm yêu, thêm trân trọng những người thầy của mình.
Tác giả Bùi Anh Tú đã khéo léo sử dụng những câu thơ trong bài thơ gốc.
Để những lời ca được hòa quyện và có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.

Tuy nhiên, khi mà vỡ ca khúc này thì Thu Hà cảm thấy là rất là gần gũi.
Thứ nhất là cái tính chất âm nhạc nhẹ nhàng, trữ tình, mềm mại.
Lời ca trong ca khúc thì mộc mạc, bình dị, giàu tính tự sự của một người làm nghề giáo.
Thế và bản thân Thu Hà cũng là một giảng viên, cho nên không gặp khó khăn gì khi thể hiện ca khúc này.
Bài hát Nghề giáo tôi yêu này là viết.
Ở cái thể hai đoạn đơn.
Và ở đây nó có một cái mô típ, tức là một cái nét nhạc chủ đạo được nhắc đi nhắc lại nhiều lần.
Và cái đó là cũng rất cần đấy, trong sáng tác âm nhạc là nó phải có một cái nét chủ đạo.
Và nó được nhắc đi nhắc lại ở nhiều cung quãng, cung độ khác nhau.
Thì người ta mới nhớ được. Thì bài hát này đã sử dụng cái thủ pháp là rất tốt.
Thế về điệu thức cơ mà thì cái bài này là viết ở giọng thứ.
Thì nó cũng dễ là nhẹ nhàng mà nó tình cảm, nó gợi lên cái gì man mác, nó sâu sắc.
Trong một cái ca khúc nó phải là có sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa giai điệu và ca từ, giữa âm nhạc và lời ca.
Thế thì cái bài này là có sự kết hợp tốt giữa hai yếu tố đó.
Ngày hôm nay, cô và trò trường trung học cơ sở Cát Linh lại cùng nhau hát lên ca khúc Nghề giáo tôi yêu.
Trong ngày tri ân Nhà giáo Việt Nam.
Dường như những lời ca ấy đã khiến cho bao thế hệ cô trò khi nghe đều cảm thấy xúc động.
Những người thầy, người cô hôm nay cũng đều đã từng được học tập dưới mái trường.
Và có những người cha, người mẹ thứ hai của riêng mình.
Ca khúc cất lên như một lời cảm ơn, lời tri ân sâu sắc tới những nhà giáo.
Những người đã và đang ngày đêm sát cánh cùng bao thế hệ học trò.
Nâng những đôi cánh nhỏ bé được chạm tới ước mơ.
cô giáo trưởng cát linh đã từng được học tập dưới mái trường và có những người cha người mẹ thứ hai của riêng mình

Và sau nhiều năm học tập rèn luyện thì tôi đã thực hiện ước mơ của mình, đó là trở thành một cô giáo.
Và ngày hôm nay thì khi mà được hát cái bài hát Nghề giáo tôi yêu của nhạc sĩ Bùi Anh Tú.
Tôi cảm thấy rất là xúc động và tràn đầy tình cảm.
Và những cái ký ức về thầy cô giáo của mình thì lại hiện về trong tôi.
Tôi cũng cảm thấy là như có bản thân mình ở trong đó.
Đó là những cái trang giáo án miệt mài bên đèn khuya hay là những giọt mồ hôi rơi nhòe trên trang giấy.
Là những lo toan, là những trăn trở của thầy cô giáo để truyền tải những kiến thức của mình đến với các con học sinh thân yêu.
Và thầy cô thì luôn là những chuyến đò thầm lặng để đưa các em học trò đến những bến bờ mơ ước.
Xin gửi lời cảm ơn đến các thầy cô giáo của mình, đến nhạc sĩ Bùi Anh Tú.
Đã tiếp thêm cho tôi cái nghị lực và niềm tin để bước tiếp trên cái con đường mình đã chọn.
Nhạc sĩ Bùi Anh Tú là một trong những nhạc sĩ cũng có nhiều những cái hoạt động đi cùng với nhà trường trong các cái ca khúc tác phẩm của mình.
Đó là bài Cát Linh ngôi trường của em.
Đây là một bài hát gắn liền với hoạt động kỷ niệm 45 năm thành lập trường và đã trở thành bài hát truyền thống của nhà trường.
Bài hát Nghề giáo tôi yêu cũng đã thể hiện rất nhiều những cái tâm tư, cảm xúc của nghề giáo chúng tôi. Là một trong những giáo viên có nhiều năm trong nghề.
Chúng tôi cũng thấy rằng với một cái nghề rất là nhiều khó khăn, vất vả.
Ngoài việc phải dạy dỗ các em, chúng tôi còn có những công việc bộn bề gia đình.
Tuy nhiên, những cái tác phẩm như vậy đã động viên khích lệ chúng tôi rất nhiều.
Chúng tôi thấy được tôn vinh và có cái niềm tự hào với cái nghề cao quý đó.
Hơn tất cả, không gì có thể sánh bằng công lao của những người thầy giáo, cô giáo trong sự nghiệp chồng người.
Công sức, tâm huyết của thầy cô luôn dành chọn cho tất cả những học sinh yêu quý.
Để hôm nay và mai sau, lớp lớp thế hệ học trò mãi hát vang những bài ca như một lời tri ân gửi đến các thầy, các cô.
Em.

chúng tôi cũng thấy rất nhiều những tâm tư cảm xúc của người giáo chúng tôi rất nhiều

Thì từ đó để các em có thêm những tác phẩm, có những chương trình biểu diễn rất là thú vị.
Và làm cho cái nghề của mình nó được tôn vinh hơn, được xã hội yêu mến hơn.

Một cái giá trị không những cả về mặt nội dung mà cả về nghệ thuật, mà cả cái sức lan tỏa đối với xã hội.
Một cái bài hát mà đúng của một cái người ở trong ngành, một người ở trong ngành.
Và viết với cái tâm trạng, với cái tâm sự và những cái tình cảm rất là chân thành, rất chân thành.
Vì sáng tác nghệ thuật mà nói chung là nó phải.
và cái cảm xúc nó phải có cảm xúc và cái cảm xúc nó phải có cảm xúc
Càng chân thành bao nhiêu thì nó sẽ càng đến được với khán thính giả, nó sẽ chạm vào trái tim của người nghe.
Qua ca khúc Nghề giáo tôi yêu, tôi muốn truyền đạt với lại các thầy cô giáo.
Cho dù hoàn cảnh khó khăn, mãi mãi nghề giáo vẫn là nghề cao quý.
Là chúng ta xã hội chúng ta cần phải trân trọng.

Áo trắng khi hè về xôn xao tiếng ve ngân, như dòng sông êm đềm trôi theo.

Đưa đàn em thơ đến chân trời mơ ước.
Ôi tự hào nghề giáo tôi yêu.
Ôi tự hào nghề giáo tôi.